Những bệnh nhân bị suy thận thì bắt buộc phải chạy thận thường xuyên và đều đặn.
Đó là đặc thù khi điều trị căn bệnh này, nếu không sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
Hiểu được điều đó, ngành y tế đã cố gắng tạo điều kiện chạy thận nhân tạo ngay trong khu cách ly.
Đối với những trường hợp mắc bệnh suy thận nhưng được yêu cầu cách ly vì COVID-19.
Sau đây là ghi nhận tại khu cách ly trung tâm quận 2, thành phố.
Hồ Chí Minh. Là khu cách ly được phép chạy thận nhân tạo đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Khu cách ly trung tâm quận 2 đã giúp những bệnh nhân bị suy thận vẫn được chạy thận thường xuyên dù đang cách ly tập trung.
Điều này đã giúp cho những bệnh nhân bị suy thận phần nào giải quyết được những lo lắng khi mang trong mình căn bệnh này.
Lọc thận ở đây thì thấy rất là tốt ạ, không có gì phải phàn đoàn hết.
Bên cạnh đó, Bệnh viện quận 2 cũng đã thống nhất với các phường nơi có bệnh nhân thận nhân tạo sinh sống.
Phối hợp tạo điều kiện để bệnh nhân an tâm chạy thận, điều trị tại khu cách ly.
Khi bệnh nhân đến bệnh viện thì được phân luồng, có lối đi riêng.
Có người hướng dẫn và giám sát chặt chẽ.
Hiện nay chúng tôi triển khai khu mà đơn vị thận nhân tạo trong khu cách ly là chúng tôi, các anh chị thấy.
Chúng tôi triển khai tại một khu đơn vị biệt lập mà nằm hoàn ở tầng trệt.
Toàn bộ những bệnh nhân mà cách ly thì chúng tôi đưa lên tầng 1, tầng 2, tầng 3 ở trên.
Toàn bộ những bệnh nhân này là có yếu tố phơi nhiễm từ nCoV là F2, F3.
Chúng tôi đã sàng lọc một cách cụ thể.
Tất cả những bệnh nhân tới đây thì đều là những bệnh nhân thuộc diện cách ly từ F2, F3 hoặc tại nhà. Thì cái
Quy trình mình thì sẽ.
Liên hệ của các tuyến quận phối hợp với nhau những bệnh nhân nào có đang chạy thận cách ly.
Thì quy trình thì mình sẽ hẹn bệnh nhân.
Khi bệnh nhân tới cửa cách ly thì điều dưỡng mặc đồ bảo hộ sẽ dẫn bệnh nhân vô.
Và vô phòng cách ly của chạy thận và tiến hành chạy thận định kỳ cho bệnh nhân.
Không để bất kỳ ai bị bỏ lại phía sau trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Ngành y tế cùng chính quyền địa phương sẽ tạo mọi điều kiện để nhân dân an tâm phòng chống dịch, điều trị bệnh.